Đề án bệnh viện vệ tinh giai đoạn 2016-2020 gắn với mục tiêu gắn thương hiệu của bệnh viện tuyến trên với bệnh viện tuyến dưới.
Đẩy mạnh công tác đào tạo cán bộ của tuyến dưới và chuyển giao kỹ thuật từ bệnh viện tuyến trên về bệnh viện tuyến dưới.
Qua gần 4 năm triển khai thì đã đạt được những thành công nhất định.
Tuy vậy thì vẫn còn một số địa phương gặp những khó khăn trong việc thực hiện dự án này.
Là địa bàn biên giới nên trong thời gian vừa qua.
Trung tâm Y tế thành phố Móng Cái được sự quan tâm của các cơ quan y tế trung ương.
Cũng như của ngành y tế tỉnh Quảng Ninh.
Đây cũng là đơn vị nằm trong dự án bệnh viện vệ tinh được triển khai.
Qua một thời gian thực hiện dự án.
Trung tâm Y tế thành phố Móng Cái cũng đã nhìn nhận ra một số khó khăn cần được khắc phục.
Về nguồn nhân lực, đặc biệt là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Mặc dù là trung tâm đã có những chế độ cuốn hút bác sĩ nhưng do khoảng cách xa.
Nên cái thu hút bác sĩ về với trung tâm rất còn hạn chế. Vì vậy mà để cử đi đào tạo các kỹ thuật, chuyển giao các kỹ thuật từ tuyến trung ương.
Đặc biệt là Bệnh viện Đại học Y Hà Nội thì còn bị hạn chế.
Khó khăn lớn nhất của các đơn vị tuyến dưới là nhân sự chất lượng cao.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội là đơn vị tuyến trên.
Đã hỗ trợ đào tạo thêm cho Trung tâm Y tế thành phố Móng Cái một số kỹ thuật chuyên ngành thiết yếu.
Như tim mạch, siêu âm tim, nội soi tiêu hóa can thiệp.
Để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh phục vụ nhân dân địa phương.
Chúng ta nếu không có nguồn nhân lực kỹ thuật cao.
Cái chất lượng điều trị nó không đảm bảo.
Vì vậy mà Bệnh viện Đại học Y Hà Nội sẽ vẫn tiếp tục hỗ trợ tuyến dưới.
Để đào tạo, chuyển giao những cái kỹ thuật cho những cái nguồn nhân lực như thế này.
Để đảm bảo cho các tuyến dưới có thể hoạt động khi mà có đủ những trang thiết bị.
Trong thời gian tới, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, đơn vị có nhiều kinh nghiệm.
Trong hoạt động giảng dạy, đào tạo, chuyển giao kỹ thuật.
Các bác sĩ có trình độ chuyên môn cao, có nhiều năm kinh nghiệm trong công tác đào tạo giảng dạy.
Và khám chữa bệnh sẽ tham gia giúp đỡ tích cực hơn cho các đơn vị y tế tuyến dưới.
Để dự án bệnh viện vệ tinh đạt kết quả cao.